Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2019, do ảnh hưởng của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sản lượng thịt lợn trong quý 4 năm 2019 giảm mạnh, đặc biệt tháng 5 và tháng 6 năm 2019 là cao điểm của bệnh dịch.
Lợn bị tiêu hủy nhiều dẫn đến nguồn cung thiếu hụt, cùng diễn biến thị trường quốc tế phức tạp khiến giá thịt lợn tăng cao.
Đến nay, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 280.000 tấn thịt gia súc gia cầm, tăng khoảng 17% so với cùng kỳ năm 2018.
Với thịt lợn và sản phẩm thịt lợn, chúng ta đã nhập hơn 67 tấn, tăng hơn 63% so với cùng kỳ năm 2018.
trong đó lượng nhập khẩu lớn nhất từ đức chiếm hai mươi bốn chín mươi hai
24,92%. Năm 2020, tình hình sản xuất chăn nuôi được dự báo còn nhiều khó khăn.
Nhất là bệnh dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến phức tạp.
Tiếp tục gây khó khăn cho sản xuất chăn nuôi.
Để đáp ứng nhu cầu trong nước, ngành chăn nuôi phải đạt mục tiêu tăng trưởng giá trị sản xuất bình quân.
Khoảng 4%, sản lượng thịt các loại đạt 5,5 triệu tấn, trong đó thịt lợn chiếm 64.